Ngày 9 tháng 5, đoàn công tác của Ban chỉ đạo nhà nước các chương trình công trình dự án quan trọng quốc gia trọng điểm ngành năng lượng.
Do Bộ trưởng Bộ Công Thương Nguyễn Hồng Diên, Phó trưởng Ban Thường trực Ban Chỉ đạo dẫn đầu.
Đã kiểm tra tiến độ dự án xây dựng nhà máy nhiệt điện Nhơn Trạch 3, 4 và tìm giải pháp tháo gỡ vướng mắc cho dự án trọng điểm quốc gia này.
Bộ trưởng Nguyễn Hồng Diên nhấn mạnh, dự án nhà máy nhiệt điện Nhân Trạch 3 và 4 là công trình trọng điểm quốc gia.
Có vai trò rất quan trọng trong việc góp phần bảo đảm an ninh năng lượng thời gian tới cho đất nước.
Thời gian qua, các đơn vị đã có nhiều nỗ lực trong triển khai dự án. Tuy nhiên, dự án đang chậm tiến độ so với kế hoạch đề ra.
Nguyên nhân chính được xác định do vướng mắc trong công tác giải phóng mặt bằng.
Do đó, chủ đầu tư cần phối hợp chặt chẽ hơn nữa với tỉnh Đồng Nai để kịp thời tháo gỡ, đẩy nhanh tiến độ dự án.
Dự án nhà máy nhiệt điện Nhân Trạch 3 và 4 được xây dựng tại khu công nghiệp Ông Kèo, xã Phước Khánh, huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai.
Do Tổng Công ty Điện lực Dầu khí Việt Nam làm chủ đầu tư.
Dự án có tổng mức đầu tư 1,4 tỷ usd, công suất 1.624 MW.
Dự án nhà máy nhiệt điện Nhân Trạch 3 và 4 là dự án nhiệt điện sử dụng nhiên liệu khí thiên nhiên hóa lỏng đầu tiên tại nước ta.
Hôm nay tại Hà Nội, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn phối hợp với Đại sứ quán Israel tại Việt Nam tổ chức hội thảo chuyên đề.
Kinh nghiệm canh tác trên sa mạc của Israel.
Là một trong những đất nước có diện tích sa mạc lớn, thường xuyên bị hạn hán xâm nhập mặn.
Nhưng nền nông nghiệp của Israel đã biến những bất lợi này thành lợi thế bằng cách thúc đẩy nghiên cứu.
Ứng dụng khoa học công nghệ vào quá trình xử lý nước như hệ thống tưới tiết kiệm, lọc nước mặn, nước thải.
Và đây cũng là những công nghệ đang dần được đẩy mạnh áp dụng tại Việt Nam trong nhiều năm qua.
Tại các khu vực phải chịu hạn hán, xâm nhập mặn, thiếu nước như khu vực Tây Nguyên và đồng bằng sông Cửu Long.
Ngành nông nghiệp đã và đang triển khai nhiều giải pháp nhằm bảo đảm nguồn nước phục vụ sản xuất.
Tuy nhiên, theo ý kiến của các chuyên gia, thì ngành nông nghiệp Việt Nam vẫn sản xuất chủ yếu theo phương thức đánh đổi qua tài nguyên.
Như đất, nước, đa dạng sinh học, dẫn đến thiếu hụt, giảm chất lượng các loại tài nguyên trên.
Và cần phải có giải pháp để thay đổi tư duy cũng như tạo cơ chế chính sách để thúc đẩy đầu tư vào lĩnh vực nông nghiệp công nghệ cao.
Và Israel sẵn sàng phối hợp với Việt Nam về vấn đề này.
Sáng nay, Cảng Hải Phòng đã tổ chức lễ gắn biển hoàn thành xây dựng cầu cảng số 34 cảng cửa ngõ quốc tế Hải Phòng.
Khu bến cảng Lạch Huyện, huyện Cát Hải, thành phố Hải Phòng.
Dự án đầu tư xây dựng hai bến container số 3 và 4 tại.
Cảng cửa ngõ quốc tế Lạch Huyện bao gồm hai bến chính dài 750 m, một bến xà lan dài 150 m.
Hệ thống bãi chứa hàng, đường giao thông, các công trình phụ trợ và hạ tầng kỹ thuật đồng bộ.
Có thể tiếp nhận tàu có tải trọng 8 đến 14 tiêu, tương đương 100 đến 160 tấn.
Đáp ứng sản lượng hàng hóa thông qua 1,1 triệu tiêu một năm.
Công trình hoàn thành đưa vào sử dụng sẽ góp phần giảm chi phí vận tải biển.
Từ đó giảm chi phí logistics cho các doanh nghiệp, tăng năng lực cạnh tranh cho hàng hóa xuất nhập khẩu của Việt Nam.
Tạo động lực cho sự phát triển hệ thống cảng biển nước sâu và các hoạt động logistics khu vực phía Bắc.
Đồng thời là cơ sở để khai thác hiệu quả hơn tiềm năng, lợi thế và là đòn bẩy quan trọng cho phát triển kinh tế xã hội của thành phố.
Thông tin từ Sở Xây dựng Thành phố Hồ Chí Minh cho biết, thành phố còn hàng nghìn căn hộ tái định cư thuộc sở hữu nhà nước.
Hiện để không, chưa có người vào ở.
Thống kê của Sở Xây dựng Tp Hcm cho biết, hiện có 8.948 căn hộ tái định cư thuộc sở hữu nhà nước.
Chưa bố trí cho người dân vào ở, các căn hộ thuộc 85 chung cư, cụm chung cư trên toàn địa bàn thành phố.
Hiện tại, Trung tâm Quản lý nhà và Giám sát xây dựng thành phố đã tiếp nhận quản lý hơn 94% số căn hộ.
Và đang chuẩn bị tiếp nhận số căn hộ còn lại từ Ủy ban Nhân dân tp Thủ Đức và các quận huyện.
Sở Xây dựng còn cho biết thêm, mới đây Ban Quản trị, Ban Quản lý.
Công ty dịch vụ công ích của 39 dự án trong số 85 chung cư và cụm chung cư đã có các văn bản.
Đề nghị thanh toán chi phí quản lý vận hành các căn hộ trống với số tiền hơn 81 tỷ đồng.
Thưa quý vị, hôm nay, Trung tâm Điều phối Ghép tạng Quốc gia đã phối hợp với Bệnh viện Trung ương Huế.
Tổ chức hội thảo phát triển mạng lưới tư vấn viên vận động hiến tặng mô tạng tại khu vực miền Trung.
Tham dự có đại diện lãnh đạo Bộ Y tế và 12 bệnh viện khu vực miền Trung Tây Nguyên.
Ở nhiều nước trên thế giới, khoảng 90% tạng ghép là từ nguồn hiến tặng sau khi chết não.
Nhưng ở nước ta, nguồn tạng ghép vẫn chủ yếu từ người cho sống. Vì thế cần đẩy mạnh tuyên truyền.
Để người dân hiểu rõ ý nghĩa của hiến mô tạng, đặc biệt ngay trong các bệnh viện cũng cần mạng lưới.
Tư vấn viên giúp gia đình người chết não hiểu và ủng hộ. Bệnh viện Trung ương Huế được đánh giá là.
Bệnh viện đã thực hiện thành công nhiều ca ghép mô tạng mỗi năm với tỷ lệ cao. Tuy nhiên,
Nguồn tạng từ người chết não thực hiện ghép ở bệnh viện này chủ yếu được điều phối từ các khu vực phía Bắc và phía Nam.